quản trị dữ liệu khách hàng tại liên danh và trung tâm quản lý và điều hành giao thông đô thị sở giao thông vận tải
Đã vận hành thí điểm. Liên danh Viettel Transerco đã đầu tư lắp đặt cổng kiểm soát ra vào, hệ thống camera giám sát, thiết bị bán vé và đường truyền internet tại 23 nhà chờ dọc tuyến, xây dựng phần mềm phát hành thẻ, nạp tiền, quản trị dữ liệu khách hàng tại liên danh và Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị, Sở Giao thông Vận tải. Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không siết chặt tình trạng hành khách sử dụng điện thoại di động.
Cũng như các thiết bị thu phát sóng trên máy bay, đặc biệt là lúc máy bay cất và hạ cánh.
Cục Hàng không Việt Nam đã yêu cầu các hãng hàng không chấn chỉnh đội ngũ tiếp viên hàng không phải nghiêm túc.
Kiên quyết nhắc nhở hành khách không sử dụng các thiết bị thu phát sóng, điện thoại di động.
Máy tính cá nhân, iPad, tai nghe nhạc trên tàu bay trong quá trình cất hạ cánh.
Chỉ thị này của Cục Hàng không Việt Nam được ban hành không lâu sau khi có phản ánh của một khách hàng.
Về việc sử dụng điện thoại di động trên tàu bay.
Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm vừa đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố xem xét chấp thuận cho tích hợp.
Dữ liệu hình ảnh từ hệ thống camera của trung tâm đường hầm sông Sài Gòn.
Và hệ thống camera của các quận huyện vào hệ thống 1022 trên nền GIS.
Hệ thống 1022 là hệ thống tiếp nhận thông tin sự cố hạ tầng kỹ thuật trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Với việc tích hợp các camera quan sát và hệ thống 1022 sẽ giúp các cơ quan đơn vị xử lý sự cố hạ tầng kỹ thuật.
Có thể kiểm tra, đối chứng tình hình thực tế tại hiện trường khi có thông tin phản ánh từ người dân.
Và giúp các cơ quan đơn vị xử lý sự cố hạ tầng kỹ thuật chủ động phát hiện những sự cố xảy ra qua hình ảnh.
Để ra quyết định xử lý kịp thời.
Khi các hệ thống camera được tích hợp vào hệ thống 102.
Sẽ là nền tảng và một bộ phận cấu thành để xây dựng trung tâm điều hành đô thị thông minh.
Giúp xử lý các tình huống và giúp lãnh đạo các cấp điều hành một cách tổng thể, hiệu quả và chính xác.
Ngày 10 tháng 10 năm 2018, BKAV đã chính thức cho ra mắt bộ đôi smartphone Bphone 3 và Bphone 3 Pro.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Theo công bố chính thức của BKAV, smartphone Bphone 3 bản trung cấp và Bphone 3 Pro bản cận cao cấp.
Có giá bán lần lượt là 6.
Và 9,99 triệu đồng. Bphone 3 có hai màu Black Titan và White Sliver.
Trong đó Bphone 3 Pro có hai màu Black Gold và White Gold.
Cả hai phiên bản đều có thiết kế tràn đáy ấn tượng, camera xuất sắc, khả năng chống nước.
Theo tiêu chuẩn IP86 của những chiếc flagship.
Ngày 8 tháng 10, Google cho biết thông tin cá nhân của 500.000 tài khoản người dùng Google Plus.
Đã bị truy cập do một lỗ hổng trong nền.

Công ty sẽ sớm khai tử mạng xã hội Google Plus để bảo đảm dữ liệu cho người dùng.
Một lỗ hổng trong hệ thống mạng xã hội Google Plus đã làm ảnh hưởng đến dữ liệu cá nhân.
Của 500.000 người dùng từ năm 2015 đến tháng 3 năm 2018 năm nay.
Tuy chưa tìm thấy chứng cứ cụ thể về việc dữ liệu khổng lồ này có bị lạm dụng hay không.
Nhưng Google đang lên kế hoạch đóng cửa mạng xã hội Google Plus vĩnh viễn.
Kinh tế số là bước phát triển tất yếu phù hợp với xu thế mới.
Mang lại hiệu quả và giá trị lợi nhuận cao trong khi nền kinh tế truyền thống đang dần bão hòa.
Tuy nhiên, theo nhận định của các chuyên gia.
Kinh tế số hóa của Việt Nam hiện mới chỉ tập trung vào khía cạnh liên lạc.
Giải trí và thông tin, trong khi nhiều lĩnh vực khác như thương mại điện tử vẫn còn nhiều thách thức.
Với một quốc gia có đến 53% dân số sử dụng Internet và gần 50 triệu thuê bao sử dụng smartphone.
Thị trường thương mại điện tử ở Việt Nam được dự đoán rất tiềm năng và sẽ bùng nổ trong thời gian tới.
Khảo sát gián tiếp qua một số doanh nghiệp chuyển phát hàng đầu cho thấy.
Tốc độ tăng trưởng doanh thu từ dịch vụ chuyển phát là từ 62% cho đến 200%.
Và có đến từ 45 cho đến 50% người dân cho rằng.
Họ sẽ mua sắm trực tuyến thông qua máy tính hay điện thoại thông minh thường xuyên hơn trong tương lai.
Đây là những con số cho thấy tốc độ phát triển về thương mại điện tử tại Việt Nam thực sự có triển vọng.
Và là cơ hội vàng cho ngành giao vận điện tử tại Việt Nam phát triển.
Hiện nay thì chúng ta thấy là cái người tiêu dùng Việt Nam, đặc biệt là giới trẻ chúng ta mua sắm online khá nhiều.
Và khi mua sắm online nó tiết kiệm cho người ta rất khá nhiều thời gian đi lại.
Thời gian ra trực tiếp cửa hàng tìm sản phẩm, chúng ta có thể xem hết trên mạng.
Và khi thương mại điện tử phát triển, khi cái lượng mua sắm nhiều thì nó bắt buộc phải đi theo một cái mô hình nó kèm theo.
Đó là mô hình chuyển phát.
Mô hình chuyển phát truyền thống ngày xưa nó sẽ có đặc thù khác so với mô hình giao vận hiện nay.
vì vậy mà các mô hình giao vận
Mô hình giao vận điện tử hiện nay nó sẽ sinh ra theo cái nhu cầu của người tiêu dùng.
Cũng như là theo nhu cầu của các doanh nghiệp.
Nó sẽ có những cái điều mới và nó sẽ tăng lên theo cái quy mô thị trường.
Thị trường thương mại điện tử Việt Nam hiện nay là được đánh giá là một thị trường có khá nhiều tiềm năng.
Với cái lượng người tiêu dùng, người mua sắm online, người sử dụng công nghệ smartphone khá cao.
Thì đây là một cái thị trường tiềm năng khi các doanh nghiệp muốn phát triển riêng trong cái lĩnh vực giao vận điện tử.
Với một chiếc điện thoại thông minh được kết nối internet.
Lướt Facebook để trò chuyện với bạn bè, xem phim, nghe nhạc, thậm chí là mua sắm online.
Tuy nhiên, có một điều mà người mua hàng băn khoăn là không biết sản phẩm của mình.
Có được giao đến với thời gian nhanh nhất, an toàn nhất hay không.
Người tiêu dùng có nhu cầu ngày càng cao về dịch vụ giao hàng.
Như giao hàng ngay hoặc giao trong ngày cho các đơn hàng trực tuyến.
Họ đòi hỏi ngày một cao hơn, họ mong muốn đơn hàng trực tuyến của mình.
Sẽ được giao trong thời gian sớm nhất có thể.
Khác với hình thức giao hàng truyền thống, giao vận điện tử quản lý các tiến trình công việc.
Kiểm soát sự trải nghiệm của khách hàng và cung cấp sự giám sát cho tất cả các bên.
Bao gồm khách hàng và nhà bán lẻ.
Mục đích chính mà giao vận điện tử mang lại là cho phép khách hàng giám sát quy trình giao hàng.
Và đưa đến cho họ sự trải nghiệm mua hàng liền mạch khi mua sắm trực tuyến.
Khách hàng hay nhà bán lẻ đều có thể kiểm soát được đơn hàng của mình đã đi đến đâu.
Và trong bao lâu sản phẩm có thể đến tay khách hàng.
Việc ứng dụng công nghệ vào giao hàng.
Giúp cho khách hàng và doanh nghiệp rút ngắn được thời gian.
Tiết kiệm chi phí và sử dụng hiệu quả nguồn lao động là mạng lưới các nhân viên giao hàng.
Nghiệp tham gia ở quy mô doanh nghiệp cũng như là về việc ứng dụng công nghệ thông tin của các doanh nghiệp. Mặt khác thì do cái nhu cầu của người tiêu dùng hiện nay nó khá đa dạng và đây là những cái lợi thế giúp phát triển nhanh cái dịch vụ này. Và trong thời gian qua thì cũng có khá nhiều doanh nghiệp lớn nhỏ tham gia.
Điều này nó giúp cải thiện cái chất lượng dịch vụ.
Cũng như là giá thành trong cái mảng giao vận điện tử nó là phù hợp hài hòa hơn.
So với cái giá trị thực của người tiêu dùng họ nhận được.
Tại Việt Nam đã xuất hiện một vài đơn vị giao vận điện tử như Ahamove.
Giao hàng nhanh, giao hàng tiết kiệm hay Delivery Now.
Bên cạnh đó, nhiều hãng giao vận nước ngoài cũng nhận thấy được tiềm năng về thương mại điện tử ở Việt Nam.
Và đã đưa nhiều ứng dụng giao hàng vào thị trường này.
GoViet cũng mới đưa ra ứng dụng GoSend cho phép nhận và gửi hàng.
Mới đây nhất, vào đầu tháng 10, một dịch vụ vận chuyển công nghệ đã phát triển thành công.
Tại hơn 112 thành phố trên 7 quốc gia châu Á đã đưa dịch vụ của mình phát triển tại thị trường Hà Nội.
Chúng tôi nhận thấy tốc độ phát triển cực nhanh của thị trường thương mại điện tử ở Việt Nam.
Việt Nam nằm trong top những nước có dân số trẻ và nhu cầu mua sắm online của họ ngày càng nhiều.
Chúng tôi đã tiếp cận một số nước ở châu Á.
Và cũng đã đưa mô hình của Lalamove vào thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Và hiện tại, chúng tôi tiếp cận thị trường Hà Nội với mong muốn đưa đến cho khách hàng của chúng tôi.
Những trải nghiệm giao hàng tốt nhất.
Chúng tôi có đưa ra khoảng độ 8 cái giải pháp khác nhau liên quan đến cả việc giao hàng.
Đầu tiên là đến từ việc phương tiện, chúng tôi có những phương tiện cỡ nhỏ là xe gắn máy.
Và phương tiện cỡ lớn là ô tô.
Bên cạnh đó, khi mà chọn với mỗi từng phương tiện một, chúng tôi sẽ có những giải pháp phía dưới đó.
Liên quan đến tính năng đi kèm bao gồm là khung giữ nhiệt.
Hoặc là bạn có thể ứng trước được tiền cho mỗi chuyến đi và nhận tiền ở cái điểm nhận cuối cùng.
Hoặc là khi quay lại điểm nhận hàng sau khi bạn giao nhiều điểm khác nhau.
Nó có thể ra được đến tối đa là 20 điểm dừng trên mỗi một cái đơn hàng.
Để có thể tối ưu được hóa cái chi phí dành cho khách hàng.
Bên cạnh đó ra thì chúng tôi cũng có cả tính năng giao hàng tận tay.
Có nghĩa là khách hàng thay vì việc là họ phải xuống nhà nhận món đồ.
Thì tài xế sẽ là người gửi xe mang trực tiếp đến tận.
Phòng hay là tại nơi làm việc của khách hàng.
Bên cạnh đó thì với cả những cái dịch vụ cỡ lớn hơn thì chúng tôi có những cái tính năng.
Ví dụ như là có người hỗ trợ hoặc là có khả năng để mà bốc vác món hàng đấy.
Từ trên tầng, trong tầng đó hoặc là lên trên lầu.
Trong thời đại của cuộc cách mạng 4.0, công nghệ đóng vai trò then chốt.
Ngành giao vận điện tử cũng không nằm ngoài xu thế này.
Với một chiếc điện thoại thông minh, mua được món đồ yêu thích và đặt giao hàng.
Lựa chọn giờ giấc giao hàng và hoàn toàn có thể cập nhật được tình trạng món hàng của mình đang ở đâu.
Các tài xế sẽ được thông báo nếu có một món hàng cần giao.
Nếu cảm thấy tuyến đường thuận lợi và có thời gian rảnh, các tài xế sẽ đăng ký chuyến giao hàng.
Họ chỉ cần đến điểm nhận hàng của nhà bán lẻ và mang nó đến cho khách hàng.
Khi mà chúng tôi làm việc tạo ra cái ứng dụng này.
Thì chúng tôi có một cái đội ngũ chuyên về technology.
Giải quyết về mặt kỹ thuật và công nghệ ở trong khu vực là ở trụ sở chính là Hồng Kông.
Chúng tôi làm việc với cả cái cơ sở dữ liệu chúng tôi có ở trong khu vực trên 7 triệu người dùng.
Thì từ đó có thể đưa ra được những cái customization.
Có nghĩa là những cái quy biến với mỗi cái thị trường phù hợp với nhu cầu thị trường đó.
Liên quan đến cả những yếu tố nhỏ nhất.
Ví dụ như là làm thế nào để bạn có thể kết nối được mình với cả cái xế gần nhất.
Làm thế nào để bạn đảm bảo được là cái tài xế mà bạn nhận có nhiều khả năng.
Sẽ là tài xế mà bạn đã có cái trải nghiệm tốt trước đó.
Thì cái này chúng tôi phải sử dụng cái lượng cơ sở dữ liệu mà chúng tôi đã có cái trước đó.
Mình có thể điều hướng được ra một cái thuật toán.
Nó giúp cho cái trải nghiệm của người dùng được đặt lên hàng đầu.
Trí tuệ nhân tạo là một trong những cái khoản chúng tôi đầu tư rất là lớn vào thời gian sắp tới.
Về cái sản phẩm mà chúng có thể đưa ra thì nó sẽ được giới thiệu trong vòng năm 2019.
Thì một trong những cái khoản khi mà Lalamove là một unicorn của Hồng Kông.
Là một trong những unicorn đầu tiên ở Hồng Kông.
Có nghĩa là có cái giá trị vốn hóa trên 1 tỷ.
Thì một trong những cái khoản đầu tư chính là vào mặt công nghệ.
Chúng tôi tạo ra được những cái team công nghệ mới.
Để có thể tạo ra được những cái gọi là ứng dụng đi trước với cái công nghệ.
Thì một trong những phần đó là những phần đang được phát triển.
Trong cái đội ngũ R&D của Lalamove Hồng Kông trước khi mà tôi ra mắt trong thời gian sắp tới.
Là một đơn vị khởi nghiệp trong lĩnh vực giao hàng.
Mới bắt đầu thâm nhập vào thị trường Việt Nam chưa lâu.
Hãng giao vận này nhận thấy được những khó khăn với một thị trường hoàn toàn mới.
Với nhiều cạnh tranh, nhưng họ không coi đây là một rào cản.
Trong cái xu thế chuyển dịch hiện giờ.
Thì việc mà các cái đơn vị họ muốn cải thiện về tốc độ.
Đó là cái nhu cầu không thể thiếu được.
Thì ở đây chúng tôi khi mà tạo ra dịch vụ này.
Và chúng tôi đã làm việc triển khai cái mô hình kinh doanh này trên 112 thành phố khác nhau.
Thì một trong những cái trọng tâm của chúng tôi hàng đầu.
Nó không phải là chỉ về tốc độ mà chúng tôi muốn tập trung vào cái chất lượng giao hàng.
Khi mà tất cả mọi người có thể giao hàng cùng một khoảng.
Thời gian. Nhưng thực ra thì cái chất lượng giao hàng nó sẽ được quyết định cuối cùng.
Xem là đâu sẽ là cái trải nghiệm hàng đầu mà khách hàng nhận được.
Đặc biệt là nhóm khách hàng doanh nghiệp.
Về mặt cạnh tranh thị trường thì thực ra.
Đối với những thị trường mà nó có cái mức độ cạnh tranh cao.
Nhiều gọi là người chơi, nhiều đơn vị tham dự.
Nó đồng nghĩa với việc là đây là một thị trường rất là hấp dẫn.
Và nó có tiềm năng tốt.
Việc mà nhiều đơn vị làm cùng một cái lĩnh vực đấy.
Nó sẽ chỉ giúp cho cái cuộc chơi nó hấp dẫn hơn.
Sẽ có được thêm cái động lực để tạo ra được một cái sản phẩm phù hợp nhất với cả cái thị trường này.
Thị trường thương mại điện tử Việt Nam đang phát triển đầy sôi động.
Ngành giao vận điện tử chỉ mới bắt đầu được vài năm trở lại đây.
Có thể nói Việt Nam là một mảnh đất màu mỡ.
Để các doanh nghiệp trong ngành này đầu tư và mở rộng thị trường.
Tuy nhiên, để có thể trở thành một tên tuổi lớn.
Các hãng giao vận điện tử Việt Nam cần có những thay đổi về mặt nhân sự.
Chiến lược và đặc biệt là đưa công nghệ vào việc phát triển ứng dụng.
Để tránh bị các tên tuổi nước ngoài chiếm thị phần.
Còn đối với các hãng vận chuyển nước ngoài.
Muốn chen vào thị trường này cũng cần nắm rõ được văn hóa tiêu dùng của người Việt Nam.
Để tránh những rủi ro không đáng có.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi đến đây là kết thúc.